Với mong muốn kích thích khả năng tưởng tượng, sự tò mò và niềm yêu thích khám phá khoa học của các em thiếu nhi.
Cũng như giúp các bậc phụ huynh giải đáp các thắc mắc về thế giới xung quanh của con em mình một cách khoa học, chính xác và gần gũi.
Nhà xuất bản Kim Đồng đã phối hợp với Trung tâm Văn hóa Pháp tổ chức tuần sách khoa học Kim Đồng với nhiều hoạt động lý thú bổ ích.
Chào mừng năm học mới.
Tuần sách khoa học năm nay tập trung vào chủ đề tự nhiên với điểm nhấn là sự kiện ra mắt cuốn sách.
Bảo tàng lịch sử tự nhiên của tớ, đại lục Gondwana.
Cuốn sách tái hiện một thời kỳ lịch sử quan trọng của trái đất khi sự sống bắt đầu nở rộ.
Những tạo vật đầu tiên xuất hiện: khủng long, chim chóc, muông thú.
Các em đọc cái này hiểu được cái lịch sử trái đất và của một cái thời xa xưa và hiểu được phải quý trọng những cái loài vật sinh ra trên trái đất.
Quý trọng nó phải bảo vệ nó, bảo vệ nó để đừng tiếp tục tuyệt chủng như là khủng long ngày xưa nữa.
Thế thì phải nói cuốn sách in quá đẹp.
Không khác gì cái kỹ thuật in ở nước ngoài và quá hấp dẫn và nội dung rất ngắn gọn.
Tại buổi ra mắt sách, các bạn nhỏ và các vị phụ huynh được gặp gỡ những chuyên gia hàng đầu về khoa học tự nhiên.
Và cùng tìm hiểu tiến trình phát triển của sự sống trên trái đất qua các thời kỳ tiền sử.
Những hình ảnh minh họa đẹp mắt, sống động cùng những trò chơi tương tác thú vị khiến các em nhỏ hào hứng tham gia.
Khoa học trở nên gần gũi, dễ hiểu hơn đối với các em.
Đến với cái buổi giới thiệu sách.
Thì mình đã chọn được hai quyển sách cho con.
Đấy là quyển Bảo tàng lịch sử tự nhiên và cái quyển Thế giới động vật.
Thì bé nhà mình cũng rất là thích khám phá thế giới xung quanh mình và luôn đặt những cái câu hỏi.
Thì nhiều khi mình cũng khá là lúng túng.
Thì là hôm nay đến với cái buổi giới thiệu sách hôm nay thì là mình thấy có rất nhiều cái sách hay về tự nhiên.
Và vừa giải đáp những câu hỏi của con và mẹ cũng có thể là dễ dàng giải thích cho con hơn.
Lần này câu lạc bộ.
Tham gia với nhà xuất bản Kim Đồng để giới thiệu một cuốn sách mới.
Em thấy cuốn sách này nó rất đẹp, có nhiều hình ảnh minh họa thú vị và dễ thương.
Lời văn miêu tả rất kỹ càng và nó cho em biết rất nhiều điều về trái đất.
Trong khuôn khổ tuần sách, các bạn nhỏ còn được thưởng ngoạn những vẻ đẹp kỳ thú của tự nhiên.
Thông qua triển lãm Bảo tàng lịch sử tự nhiên của tớ.
Trưng bày 35.
Hình ảnh minh họa trong cuốn sách cùng tên vừa được ấn hành.
Bộ sưu tập sách khoa học dành cho thiếu nhi tại Thư viện Trung tâm Văn hóa Pháp.
Và góc đọc sách khoa học tại hệ thống nhà sách Kim Đồng trên toàn quốc.
Cũng là một lựa chọn thú vị cho các bạn nhỏ.